Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Techo Hun Sen nhân dịp ngài thăm chính thức Việt Nam.
Vui mừng chào đón Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen cùng đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia sang thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng chuyến thăm là dấu ấn quan trọng mang tính lịch sử.
Trong bối cảnh hai nước đang xây dựng mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Cũng như tình cảm thân thiết của Thủ tướng Hun Sen dành cho Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng kết quả đạt được trong các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong chuyến thăm của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen lần này.
Nhân dịp này, Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen trân trọng chuyển lời chào của Chủ tịch Thượng viện.
Chủ tịch Hạ viện Campuchia tới Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bày tỏ tin tưởng Quốc hội hai nước sẽ sớm phê chuẩn hai văn kiện về biên giới.